Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Ngoại trưởng Hoa Kỳ John Kerry đã có chuyến thăm Việt Nam.
Theo lời mời của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 1 năm 2020.
Hoan nghênh chuyến thăm của ngài Ngoại trưởng John Kerry, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ hài lòng.
Về sự phát triển tốt đẹp trên nhiều mặt của quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ, đặc biệt kể từ khi hai nước xác lập khuôn khổ đối tác toàn diện.
Trong đó có chuyến thăm Hoa Kỳ của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng năm 2015 và chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Obama năm hai nghìn mười.
Thủ tướng tin tưởng trên cơ sở nền tảng hiện có, hai nước sẽ tăng cường hợp tác nhằm tiếp tục thúc đẩy quan hệ ổn định.
Lâu dài, thực chất và hiệu quả trên cơ sở tôn trọng thể chế và con đường phát triển của nhau.
Cần sớm có kế hoạch để tiếp tục duy trì đà quan hệ, trong đó có việc duy trì tiếp xúc và trao đổi đoàn các cấp.
Thúc đẩy hợp tác phát triển, hợp tác trong lĩnh vực khắc phục hậu quả chiến tranh và mở rộng các lĩnh vực hợp tác khác.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhắc lại việc lãnh đạo Việt Nam đã có lời mời Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Dự hội nghị cấp cao APEC 2017 và thăm chính thức Việt Nam.
Đồng thời, Thủ tướng khẳng định tầm quan trọng về kinh tế và chiến lược của hiệp định TPP đối với các nước thành viên.
Trong đó có Hoa Kỳ, và hoan nghênh Hoa Kỳ tiếp tục đóng góp tích cực cho việc thúc đẩy hòa bình, ổn định.
Hợp tác và phát triển của khu vực châu Á Thái Bình Dương và trên thế giới.
Hai bên trao đổi về tình hình Biển Đông, nhấn mạnh sự cần thiết của việc tuân thủ luật pháp quốc tế.
Tiến trình ngoại giao và pháp lý trong xử lý vấn đề Biển Đông nhằm duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn.
Tự do hàng hải, hàng không ở Biển Đông.
Ngoại trưởng John Kerry cho biết rất vui mừng được quay trở lại thăm Việt Nam.
Cho rằng quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ là hình mẫu về việc hai nước cựu thù vượt qua quá khứ để xây dựng quan hệ bạn bè, đối tác.
Ghi nhận quan hệ hai nước trong 20 năm qua đã phát triển hết sức tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực.
Tái khẳng định cam kết của Hoa Kỳ về việc tôn trọng thể chế chính trị, độc lập chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Việt Nam.
Ủng hộ Việt Nam tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC hai nghìn.
Với nền tảng là khuôn khổ đối tác toàn diện, quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ sẽ tiếp tục đà hợp tác toàn diện, thực chất trong thời gian tới.
Ngoại trưởng John Kerry khẳng định Hoa Kỳ có lợi ích lâu dài tại châu Á Thái Bình Dương.
Và tin rằng chính quyền mới sẽ tiếp tục chính sách tăng cường quan hệ với khu vực.
Ngoại trưởng John Kerry cảm ơn lãnh đạo Việt Nam và khẳng định sẽ luôn là người bạn của đất nước và nhân dân Việt Nam.
Về các nội dung hợp tác, Ngoại trưởng John Kerry khẳng định Hoa Kỳ sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam hơn nữa.
Trong đối phó với biến đổi khí hậu, đặc biệt trong việc phát triển năng lượng sạch.
Hạ tầng cơ sở bền vững, quản lý nguồn nước thông minh và tài nguyên trong hệ sinh thái.
Về vấn đề Biển Đông, ông cho biết Hoa Kỳ theo dõi sát những diễn biến tại khu vực này.
Khẳng định Hoa Kỳ nhất quán ủng hộ giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Thông qua tiến trình ngoại giao và pháp lý trên cơ sở luật pháp quốc tế.
nhất là công ước liên hợp quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai